Ngày 4 tháng 3, các cơ quan chức năng của tỉnh Hà Nam đã tiến hành tiêu hủy 289 con lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi tại xã Liêm Phong, huyện Thanh Liêm.
Như vậy, đây là ổ dịch thứ hai trên địa bàn tỉnh được phát hiện sau ổ dịch tại xã Văn Xá, huyện Kim Bảng, phát hiện hôm 28 tháng 2 vừa qua.
Theo báo cáo của Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Thanh Liêm, trước tình trạng lợn ốm xuất hiện tại 4 hộ chăn nuôi ở xã Liêm Phong.
Trung tâm đã lấy mẫu phẩm tại các hộ có lợn ốm gửi xét nghiệm.
Ngày 4 tháng 3, tất cả các mẫu bệnh phẩm được gửi đi đều dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Để tránh bệnh lây lan, các cơ quan chức năng tỉnh Hà Nam đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ gần 289 con lợn của các hộ chăn nuôi theo đúng quy trình.
Đồng thời dọn dẹp vệ sinh chuồng trại chăn nuôi, phun thuốc khử trùng tiêu độc theo hướng dẫn, lập chốt kiểm soát, khoanh vùng các xã nằm trong vùng bị bệnh dịch uy hiếp.
Như vậy đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có hai huyện xuất hiện ổ dịch bệnh tả lợn châu Phi tại huyện Thanh Liêm và Kim Bảng.